Ấn Độ cũng vừa thông báo gia hạn lệnh phong tỏa thêm 2 tuần.
Và điều này thì chắc chắn là sẽ gia tăng thêm áp lực đối với nền kinh tế.
Vốn đã chịu rất nhiều thiệt hại nặng nề từ dịch bệnh COVID-19.
Tỷ lệ thất nghiệp tại Ấn Độ thì đã tăng lên mức cao kỷ lục là 23.
Trong khi ngành công nghiệp ô tô thì gần như là rơi vào trạng thái tê liệt.
Trong tháng 4, các hãng sản xuất ô tô của Ấn Độ không bán được chiếc xe nào.
Các ngân hàng của nước này cũng đang phải vật lộn với khoản nợ xấu lên tới 9,35 tỷ rupee.
Tương đương 123 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia kinh tế dự báo nợ xấu của Ấn Độ có thể tăng gấp đôi sau khủng hoảng dịch bệnh.
Những tín hiệu xấu này đã buộc hai hãng xếp hạng tín nhiệm quốc tế là Moody's và Fitch.
Phải hạ triển vọng tăng trưởng của Ấn Độ xuống mức lần lượt là 0,2% và 0,8.
Trước những ảnh hưởng của dịch bệnh, Thủ tướng Ấn Độ Modi đã phải triệu tập cuộc họp.
Để thảo luận về các chiến lược can thiệp vào lĩnh vực tài chính.
Cũng như cải cách cấu trúc để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và phúc lợi xã hội.